Trong quá trình điều tra, Mãnh đã khai báo ra nhóm đối tượng Đào Ngọc Cảnh, Ngô Văn Trọng, Vũ Văn Quý và Hoàng Thị Tâm đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản có liên quan đến Mãnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang xác định Cảnh đã môi rời hối lộ cho Mãnh dùng số tiền 20 tỷ đồng hối lộ để nhờ nhóm Trọng, Tâm và Quý đưa hối lộ cho người giữ chức vụ cao để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác.
Và Mãnh đã chuyển trước số tiền 10 tỷ đồng vào tài khoản của Tâm theo yêu cầu của Trọng. Sau đó Quý đã không thể thực hiện được âm mưu nêu trên nên Quý, Tâm và Trọng đã bàn bạc chỉ chuyển lại cho Mãnh số tiền 7,4 tỷ đồng, số tiền còn lại 2,6 tỷ đồng bọn chúng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Đối tượng Nguyễn Duy Cương, trú tại xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, là nghi can trong vụ án giết người xảy ra tại ấp Tân Phú, xã Tân Thành, vừa bị bắt giữ sau 8 giờ gây án. Đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một vườn cam của người dân, cách hiện trường vụ án hơn 1 km. Cụ thể, vào sáng ngày 19 tháng 3,